Tại chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh giao lộ quốc lộ 1 Lê Trọng Tấn, phường An Bình, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông Bình Triệu, phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp Hồ Chí Minh.
Đã kiểm tra xe tải có mã QR luồng xanh, phát hiện trong thùng xe tải có 6 người vừa hoàn thành cách ly tập trung.
Trong đó có hai người đã khỏi bệnh, âm tính với covid mười chín, còn bốn người vẫn dương tính.
Nhưng chỉ số CT trên 30 nên được cấp giấy hoàn thành cách ly tập trung, đưa về địa phương tiếp tục cách ly theo quy định.